Phó Thủ tướng Chính phủ Vương Đình Huệ đã có buổi làm việc với Bộ Y tế về việc thực hiện cơ chế một cửa quốc gia, cơ chế một cửa ASEAN.
Công tác kiểm tra chuyên ngành của Bộ Y tế năm 2018 và kế hoạch triển khai năm 2019.
Theo đó, trong năm 2018, Bộ Y tế đã thực hiện kết nối 7 trên 23 thủ tục hành chính với Cổng Thông tin Điện tử Quốc gia trong các lĩnh vực thiết bị y tế và dược.
Trên cơ sở đó, quý 2 năm 2019 sẽ kết nối 3 trên 14 thủ tục hành chính với hai lĩnh vực dược và y học cổ truyền.
Cũng như hoàn thành dịch vụ công trực tuyến mức độ 4, thực hiện cơ chế một cửa quốc gia đối với 11 trên 14 thủ tục hành chính còn lại của lĩnh vực dược và y tế dự phòng vào quý 3 năm 2019.